Sau khi giá xăng giảm sâu xuống còn hơn 12.000 đồng một lít, tại một số cửa hàng xăng dầu ở các huyện vùng cao tỉnh Hà Giang đã xảy ra hiện tượng người dân đổ xô đi mua xăng tích trữ.
Đây là hành động tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao, đồng thời việc tập trung đông người cũng gia tăng nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh trong thời điểm hiện nay.
Tại các cây xăng trên địa bàn huyện Xín Mần, tỉnh Hà Giang, hiện tượng người dân đổ xô đi mua xăng về dự trữ.
Không chỉ đổ xăng vào bình xe máy, nhiều người còn sử dụng các can nhựa có dung tích từ 5 đến 20 lít để mua xăng về nhà.
Lý do người dân đi mua xăng về dự trữ là do lo ngại việc thực hiện áp dụng hạn chế đi lại do dịch bệnh COVID-19. Ở trên thôn thì bây giờ mà đi làm thì toàn dùng bằng máy móc á anh. Toàn máy cày, máy bừa rồi máy phát cỏ vân vân, tất cả các cái đồng áng là.
Quá thì nhà nước mà bắt phải cách ly ở nhà, không được đi ra ngoài ấy, thì sợ không có xăng dầu để đi làm á. Chỉ trong sáng ngày 31 tháng 3, hai cây xăng Petrolimex đã bán ra gần 30.000 lít, còn trong sáng ngày 1 tháng 4 là gần 20.000 lít.
Cửa hàng đã tuyên truyền và giải thích là sẽ cung cấp hàng đảm bảo và hàng mà không dừng bán hàng trong một ngày nào.
Thông suốt, không bao giờ để hết hàng cho bà con.
Nhưng mà bà con trong xu hướng.
Bà con cũng lo về dịch bệnh mà bà con đã đổ đi mua về tích trữ ở nhà rất là nhiều.
Việc người dân chen chúc nhau đi mua xăng về dự trữ là hành động nguy hiểm, tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ.
Chưa chấp hành nghiêm chỉ thị 16 về cách ly toàn xã hội từ ngày 1 tháng 4 của Thủ tướng Chính phủ.